Trong khi cả nước đang tưng bừng chào đón năm học mới, thì tại Hà Tĩnh, trong ngày hôm nay, nước trên các sông tiếp tục lên cao bởi mưa lớn kéo dài.
Ngành giáo dục tỉnh Hà Tĩnh đã yêu cầu tạm ngừng khai giảng tại 222 trường học để bảo đảm an toàn cho học sinh trước thềm năm học mới.
Huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh tuy không chịu ảnh hưởng trực tiếp và có thiệt hại nặng nề như các huyện Hương Khê, Hương Sơn, Vũ Quang.
Tuy nhiên, nhiều trường học trên địa bàn huyện này cũng phải tạm hoãn ngày khai giảng năm học mới.
Thưa quý vị và các bạn, trường tiểu học xã Cẩm Vịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh là một trong 222 ngôi trường được Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh.
Ra quyết định sẽ tạm dừng ngày khai giảng của các em học sinh vì lý do trường đã ngập sâu trong nước.
một trong những người cuối cùng còn lại để trở thành trường học là hà tĩnh
hà tĩnh là một trong những người cuối cùng còn lại để trở thành trường học
Trực trong ngôi trường này chính là thầy hiệu trưởng Trần Hoàng Lan.
Thưa thầy, thầy cho biết là trường mình tạm dừng buổi ngày khai giảng ngày hôm nay theo quyết định nào?
Báo cáo với anh là chúng tôi thực hiện cái công văn 441 ngày 4 tháng 9 2019 của Phòng Giáo dục Đào tạo Cẩm Xuyên.
Về giao cho các trường chủ động công tác khai giảng.
Tùy theo tình hình cụ thể, đối với trường tiểu học Cẩm Vịnh chúng tôi.
Thì chúng tôi đã thực hiện nghiêm túc trong vấn đề là ứng phó với lũ.
Và cụ thể là một công việc chuẩn bị cho khai giảng thì chúng tôi cũng có hai phương án.
Phương án 1 là đã làm ở nhà đa năng.
Phương án 2 nếu như thời tiết thuận lợi thì chúng tôi làm ở sân trường.
Đến thời điểm này thì cả hai phương án ấy đều không thực hiện được.
Các thầy cô giáo đã có những phương án chuẩn bị như thế nào để có cái kế hoạch thông báo cho phụ huynh?
Cũng như là các em học sinh nắm được tình hình tạm dừng khai giảng.
Vì chủ động được cái phương án có thể là dừng khai giảng.
Cho nên thứ nhất là các cô giáo cùng với các nhóm Zalo ở trên điện thoại.
Thứ hai nữa là có thông báo qua loa truyền thanh của xã.
Khoảng sâu nhất trong sân trường này thì là sâu bao nhiêu cm ạ?
Hiện nay cái chỗ ngập sâu nhất là gần 1 mét.
Ở trong các phòng học thì tầm độ khoảng 20 cm thôi.
Bình thường đây là phòng học, nhưng mà để chủ động bảo vệ cái tài sản của nhà trường.
Đặc biệt là các sách và các thiết bị ở thư viện.
Do thư viện đang chưa có nhà cao tầng, chưa có nhà kiên cố.
Cho nên hôm qua là chúng tôi chuyển toàn bộ sách vở vào đây.
Đến ngày năm tháng 9, 222 điểm trường của tỉnh Hà Tĩnh không tổ chức lễ khai giảng.
Phương án lùi ngày tổ chức sau mưa lũ cũng sẽ khó thực hiện.
Bởi sau khi nước rút, thầy cô giáo phải mất thêm thời gian để thu dọn, ổn định trường lớp.
Do đó khả năng nhiều trường ở Hà Tĩnh sẽ tổ chức học theo chương trình của Bộ Giáo dục ngay.
Mà không làm lễ khai giảng nữa.